Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc thi thể lìa đầu tại quận 7 tp hcm.
Hiện tại nghi phạm đã bị công an quận 7 bắt giữ để khẩn trương làm rõ.
Chiều qua, người dân trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn nghe thấy tiếng la hét.
Khi chạy ra thì phát hiện một đầu người đã lìa khỏi cơ thể nên báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận thông tin, công an đã có mặt bảo vệ hiện trường để làm rõ vụ việc.
Theo người dân, nạn nhân là người sống trong hẻm bán tạp hóa.
Vụ việc có liên quan đến mâu thuẫn trong lúc đá gà.
Nghi phạm gây ra vụ việc có biểu hiện ngáo đá đã bị khống chế.
Kết quả kiểm tra nhanh, nghi phạm âm tính với ma túy, âm tính với covid 19 và không sử dụng rượu bia.
Hiện công an đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong các bản tin thời sự sau.